Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant ngày 4 tháng 1 đã công bố kế hoạch đối với việc quản lý dải Gaza sau khi kết thúc cuộc xung đột hiện nay.
Theo kế hoạch của ông Galan, sau khi kết thúc xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas.
Người Palestine tại dải Gaza sẽ quản lý các công việc dân sự tại vùng lãnh thổ này, trong khi Israel sẽ duy trì quyền kiểm soát an ninh.
Ông Galan khẳng định sẽ không có sự hiện diện dân sự của Israel ở dải Gaza sau khi đã đạt được các mục tiêu của cuộc chiến.
Bộ trưởng Quốc phòng Israel cũng nêu rõ rằng cư dân ở Gaza là người Palestine, do đó các cơ quan Palestine sẽ quản lý khu vực này với điều kiện không thù địch với Israel.
Theo kế hoạch, chiến dịch của Israel tại dải Gaza sẽ tiếp diễn cho đến khi các con tin bị Hamas bắt giữ từ ngày 7 tháng 10 năm 2023 được trao trả.
Các năng lực quân sự và điều hành của Hamas bị triệt tiêu, đồng thời mọi mối đe dọa quân sự khác bị loại bỏ.
Sau đó giai đoạn mới sẽ bắt đầu, trong đó Hamas sẽ không kiểm soát Gaza hay gây ra bất cứ mối đe dọa nào đối với an toàn của các công dân Israel.
Kế hoạch này được công bố với báo giới trước khi đệ trình lên nội các của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.